Thực phẩm bẩn có nguồn gốc động vật rất đa dạng, từ loại nguyên liệu đã bốc mùi hôi thối như vừa nói ở trên.
Cho đến thành phẩm đã hết hạn sử dụng, bị gian thương hám lời mà tìm mọi cách để đưa ra thị trường.
Như vào cuối tháng 10 năm 2021 vừa qua, gần 3 tấn thực phẩm bao gồm xúc xích, chả cá đã quá hạn sử dụng.
biến đổi màu sắc, được vận chuyển từ Hà Nội về Ninh Bình tiêu thụ, đã bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Thực phẩm trôi nổi, mất vệ sinh qua nhiều khâu vận chuyển, sơ chế rồi vòng vèo, len lỏi ra thị trường, không còn xa lạ nữa.
Nhưng không dễ để ngăn chặn. Nếu không kịp bắt giữ trong quá trình vận chuyển.
Để các đối tượng chia nhỏ cất giấu, thậm chí là hoàn thành khâu chế biến rồi mới tiêu thụ thì gần như là bó tay.
Nhức nhối nhất phải kể đến thực phẩm đông lạnh có nguồn gốc từ nước ngoài, được vận chuyển trái phép qua biên giới.
Vào tuần đầu tiên của tháng 11 năm 2021, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, Bộ đội biên phòng Cao Bằng.
Đã phát hiện, bắt giữ, xử lý lô thực phẩm không rõ nguồn gốc được vận chuyển lậu qua địa bàn gồm 1.360 kg thịt bò đông lạnh.
Hơn 1 tấn thịt bò đông lạnh đã bốc mùi hôi thối, được đóng gói trong 57 bao tải dứa và các xe thô sơ dọc đường mòn biên giới.
Khi gặp lực lượng chức năng, các đối tượng đã vứt hàng bỏ chạy.
Tương tự ở Lào Cai, trong một vụ việc mà các lực lượng chức năng ở đây phát hiện, bắt giữ.
Đã kịp thời ngăn chặn nửa tấn nầm lợn đông lạnh từ biên giới thẩm lậu vào nội địa nước ta.
Nhìn vào thị trường nội địa.
Các sản phẩm đông lạnh đang được bán khá chạy hàng, bởi đây là những món ăn khoái khẩu của thực khách.
Tại một kho hàng ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Người bán cho hay, loại nầm lợn này của Việt Nam được đưa vào nhiều nhà hàng, quán ăn và đổ buôn cho nhiều tỉnh thành khác.
Nhưng ngược với thông tin từ người bán, trên bao bì sản phẩm lại xuất hiện rất nhiều chữ Trung Quốc.

từ b agents rạm rượu
Theo các chuyên gia, nội tạng đông lạnh dù đông đá nhưng có dấu hiệu biến dạng, bốc mùi hôi.
Là do các vi sinh vật hoạt động gây ra nhiều độc tố.
Rất có thể người dùng sẽ bị nhiễm các loại vi khuẩn có hại.